Từ ngày 2 tháng 3 tới, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội sẽ tổ chức giao thông một chiều cho tất cả phương tiện trên tuyến đường gom hai bên đại lộ Thăng Long.
Theo đó, đoạn đường được áp dụng tính từ trung tâm Hội nghị Quốc gia đến nút giao cầu vượt đường 70.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đề nghị Ủy ban nhân dân quận Nam Từ Liêm chỉ đạo công an quận và chính quyền phường sở tại bố trí lực lượng phối hợp với thanh tra sở.
Cùng các bên liên quan tổ chức tuyên truyền hướng dẫn người dân trong khu vực tham gia giao thông tuân thủ xử lý nghiêm các vi phạm.
Ban duy tu các công trình hạ tầng giao thông rà soát, hoàn thiện hệ thống hạ tầng tổ chức giao thông theo đúng nội dung phân luồng.
Bố trí ít nhất 6 người hướng dẫn phân luồng giao thông cục bộ tại phạm vi thi công và hướng dẫn phân luồng từ xa cho các phương tiện tránh gây ùn tắc giao thông.